Tại Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Lào Cai, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng và đoàn công tác đã có buổi làm việc với tỉnh ủy Lào Cai.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Ngô Xuân Lịch biểu dương Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Lào Cai đã nỗ lực phấn đấu, từng bước vượt qua khó khăn.
Đạt được những thành quả khá toàn diện về phát triển kinh tế xã hội, giữ vững quốc phòng an ninh, xây dựng biên giới hòa bình hữu nghị, hợp tác và cùng phát triển.
Bộ trưởng mong muốn trong thời gian tới, tỉnh Lào Cai tiếp tục phát huy truyền thống đoàn kết, nỗ lực phấn đấu, quyết tâm thực hiện thành công các mục tiêu mà Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Lào Cai lần thứ 15 và nghị quyết Đại hội 12 của Đảng đã đề ra.
Khối của quân sự các đồng chí làm rất là tốt. Nói rằng ta có thế mạnh của ta, được tổ chức chặt chẽ.
Được huấn luyện đầy đủ, giáo dục đầy đủ, có trình độ năng lực.
Gì thì gì, các đồng chí phải là khối dẫn đầu trong cái lĩnh vực này.
Mà nói chung ấy, ở tất cả các đơn vị, các địa phương ấy, và đối với Lào Cai ấy, qua báo cáo của đồng chí Bí thư, tôi cho rằng cấp ủy chính quyền là hết sức quan tâm đến lực lượng vũ trang.
Và trong khẳng định của Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng cũng như các đồng chí Bộ.
Công an ấy.
Lực lượng vũ trang phải đặt sự lãnh đạo tuyệt đối trực tiếp về mọi mặt của Đảng.
Trong bất luận hoàn cảnh nào thì chúng ta vẫn phải là lực lượng chiến đấu, lực lượng chiến đấu trung thành tin cậy của Đảng để bảo vệ chế độ, bảo vệ Đảng, bảo vệ cuộc sống yên lành của nhân dân.
Bên cạnh việc tập trung phát triển kinh tế, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Ngô Xuân Lịch cũng chỉ đạo tỉnh Lào Cai phải coi trọng và củng cố vững chắc quốc phòng an ninh.
Thực hiện có hiệu quả chính sách an sinh xã hội, chăm sóc sức khỏe nhân dân, xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị ngày càng trong sạch vững mạnh.
Quan tâm hơn nữa đến đời sống của các đối tượng chính sách, người có công với cách mạng, người dân ở vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.